Bệnh cần duy trì lối sống lành mạnh hàng ngày, kiểm tra sức khỏe thường xuyên định kỳ và thăm khám tại cơ sở y tế uy tín khi có biểu hiện bệnh.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đang là địa điểm tin cậy được nhiều người bệnh lựa chọn thực hiện kiểm tra chức năng gan và tầm soát các bệnh lý về gan.
Với đội ngũ bác sĩ chuyên môn cao, hệ thống máy móc hiện đại và dịch vụ chuyên nghiệp, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ đem đến kết quả nhanh chóng, chính xác.
Từ đó có giải pháp tối ưu cả về chi phí, thời gian, hiệu quả điều trị với từng bệnh nhân. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.